Dù có cuộc sống khó khăn đến mấy, họ cũng không chọn công việc thu gom, xử lý chất thải này bởi sự vất vả, độc hại và nguy hiểm có thể xảy ra bất cứ khi nào và số tiền công mà họ được nhận lại chưa tương xứng với sức lao động mà họ phải bỏ ra.
Thành lập được các tổ dịch vụ thu gom rác thải tập trung để hỗ trợ thêm một phần kinh phí để xử lý cái việc đốt tại ở cái điểm tập trung. Để xây dựng nông thôn mới, huyện Tam Nông đã xác định tiêu chí môi trường là một trong những tiêu chí quan trọng, song song với các tiêu chí phát triển kinh tế, văn hóa và xã hội.
Huyện đã đưa ra nghị quyết về thông qua đề án thu gom, vận chuyển và xử lý rác thải sinh hoạt, bảo đảm vệ sinh môi trường giai đoạn hai nghìn.
Đây là đề án không chỉ dành cho 4 xã đã đạt nông thôn mới mà còn cả 15 xã còn lại của huyện.
Đề án cũng xác định những hạn chế tồn tại.
Như nhiều xã.
Chưa có tổ chức dịch vụ thu gom và xây dựng được cơ chế tài chính phục vụ thu gom rác.
Phương tiện, trang thiết bị phục vụ thu gom và vận chuyển còn thiếu, chủ yếu là phương tiện thủ công.
Kinh phí hoạt động của các tổ đội vệ sinh môi trường còn hạn chế.
Chủ yếu là từ nguồn thu phí vệ sinh môi trường, tỷ lệ các hộ dân nộp phí thấp.
Đây không chỉ là những tồn tại về tổ chức mà còn là kinh phí tổ chức và duy trì hoạt động.
Đòi hỏi nỗ lực của không chỉ chính quyền các cấp cơ sở.
Mà còn cả các cấp cao hơn cùng phải tìm ra giải pháp tháo gỡ những vướng mắc này. Chúng tôi có khuyến cáo bà con nhân dân là cố gắng những cái rác thải sinh hoạt mà nó không phải là những cái chất độc hại thì bà con cố gắng là tự thu gom và tự xử lý ngay tại gia đình. Và thứ hai là cũng vận động các cái hộ gia đình là đóng góp cái kinh phí nó nhiều hơn một chút để cố gắng để đảm bảo cái mức thu nhập cho cái người.
Tiếp thu gom xử lý rác thải thì cái tiêu chí 17 mới là giữ bền vững được.
Nhà nước cũng nên tính toán bố trí quy hoạch để làm sao mà xây dựng được cái nhà máy chế biến xử lý rác thải.
Theo cái công nghệ là tiên tiến của một số nước người ta đã và đang thực hiện.
Và thứ hai là cũng cần phải có những cái cơ chế chính sách như thế nào đó.
Để cái người mà trực tiếp đi thu gom xử lý rác thải thì người.
Cái đồng lương, cái đồng tiền của mình cũng đảm bảo nuôi sống được cho gia đình.
Thì người ta mới yên tâm và người ta sẽ có cái gắn kết cái việc làm của họ về lâu dài.
Tiêu chí về thu gom và xử lý chất thải chỉ là một trong nhiều tiêu chí về môi trường khi xây dựng nông thôn mới.
Theo ý kiến của nhiều địa phương, tiêu chí môi trường khó thực hiện bởi kinh phí đầu tư lớn.
Nhiều địa phương phải thực hiện xã hội hóa.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp hay cá nhân nào cũng đủ tâm.
Huyết và khả năng để đầu tư cũng như duy trì lâu dài.
Bởi bỏ tiền ra không ít nhưng thu lại nhỏ giọt, khó hồi vốn.
Câu chuyện thiếu kinh phí để duy trì hoạt động thu gom xử lý rác thải ở xã Hương Nộn.
Là một ví dụ điển hình cho nhiều địa phương trên cả nước.
Qua đó đặt ra bài toán về hướng giải quyết của các cơ quan xây dựng chính sách.
Chính quyền cơ sở và người dân cùng một mục tiêu hướng tới duy trì những kết quả đạt được.
Của công cuộc xây dựng nông thôn mới. Có thể thấy trong những năm gần đây, công tác thu gom chất.

Thưa quý vị và các bạn, có mặt lần đầu tại Đà Nẵng vào năm 2000.
Và bắt đầu từ năm 2004 thì hệ thống cỏ vetiver mới được sử dụng nhiều.
Để chống xói mòn, sạt lở đất cho giao thông thủy lợi, bảo vệ đỉnh kè, đập đất.
Mái kênh thoát lũ, ta luy đường và đặc biệt là xử lý nước thải.
Tại bãi rác trong thành phố Đà Nẵng.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Hiện tượng sói.
Mòn, sạt lở tại nhiều địa điểm khu vực ven sông thuộc thành phố Đà Nẵng.
Đã diễn ra trong một vài năm vừa qua.
Tuy nhiên, để giải quyết những vấn đề này không phải là việc của ngày một, ngày hai.
Bởi công tác này đòi hỏi chi phí khá tốn kém.
Tuy nhiên, việc thử nghiệm trồng cỏ vetiver trong thời gian gần đây.
Đã cho thấy hiệu quả bước đầu trong việc chống xói lở.
Cỏ vetiver là một loại cỏ sống được trong điều kiện khắc nghiệt.
Khi trưởng thành có chiều cao khoảng 2 mét, rễ cỏ mọc thẳng xuống đất ít.
Nhiều nghiên cứu của nước ngoài và cả trong nước cũng đã chứng minh.
Cỏ có tác dụng chống xói mòn, sạt lở, lọc nước thải, chống ô nhiễm môi trường.
Sau khi được trồng thử nghiệm để bảo vệ đỉnh kè chống sạt lở bờ sông Vĩnh Điện.
Thuộc phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Thì đến nay nhiều công trình ở Đà Nẵng đã sử dụng loại cỏ này.
Như một số tuyến đường trên bán đảo Sơn Trà, vùng.

Sông Túy Loan, đoạn chảy qua xã Hòa Nhơn và Hòa Phú của huyện Hòa Vang.
Về góc độ cá nhân và đã có một số công trình nghiên cứu và đã ra kết quả rồi.
Và đã được công bố thì tôi mong muốn là chúng ta áp dụng rộng rãi cái cỏ vetiver này trong.
Không những trong lĩnh vực chống xói mòn mà trong lĩnh vực là xử lý môi trường.
Về chi phí vận hành cũng như là về chi phí đầu tư rất là thấp.
Thì chi phí tính sơ bộ.
Thì một cái mét khối nước thải theo công nghệ bình thường thì mất khoảng là 5 triệu.
Trong khi với công nghệ cỏ Vetiver thì chi phí cỡ khoảng là tầm hơn 100 ngàn mà thôi.
Hiện nay mới chỉ có duy nhất một đơn vị có thể ươm trồng và cung cấp cỏ vetiver tại khu vực Đà Nẵng.
Năm 2012, doanh nghiệp này đã bắt đầu tiên phong ươm tạo loại cỏ này trên diện tích 2 hectare.
Tại khu vực Đồng Nghệ, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Nẵng.
Và cho đến nay.
Doanh nghiệp đã có thể cung cấp cho nhiều đối tác, không chỉ ở Đà Nẵng.
Mà còn ở nhiều tỉnh thành khu vực thuộc miền Trung Tây Nguyên và miền Bắc.
Tôi tin tưởng rằng là với những lợi ích mà cỏ Vetiver mang lại như hiện nay.
Mà chúng ta đã chứng minh qua các công trình mà mình đang thi công.
Thì chúng tôi sẽ cố gắng duy trì bằng mọi cách và mở rộng hơn nữa về phía Bắc, phía Nam.
Cũng như các miền Trung và Tây Nguyên, nhằm mục đích đem lại cái lợi ích cho cộng đồng.
Cho doanh nghiệp với chi phí thấp mà hiệu quả lại cao.
Tại Đà Nẵng, Quỹ phát triển cỏ Vetiver thành phố Đà Nẵng đã được hình thành gần chục năm nay.
Tuy nhiên, hoạt động của quỹ vẫn còn khá khiêm tốn.
Nguyên nhân một phần do ngân quỹ không nhiều.
Phần nữa là do quỹ vẫn đang tiếp tục thuyết phục người dân về tác dụng của cỏ vetiver.
Tác dụng của cỏ vetiver mang tính chứng minh lâu dài.
Chính vì vậy, để thực sự nhìn nhận được hiệu quả chống xói mòn.
Cũng như những tác động tích cực lên môi trường thì cần đến một quãng thời gian không hề ngắn.
Muốn dựa vào người dân thì chúng ta phải biết làm sao đó để cho người dân phải biết cái tác dụng rõ của nó.
Người ta thấy được cái tác dụng như vậy rồi thì người ta sẽ tự phát triển lên.
Trong thời gian tới là chúng tôi sẽ nhân rộng nhiều cái mô hình này lên trên cơ sở cùng với người dân thực hiện.
Và qua đó thì khi mà có tác dụng rồi thì người dân họ sẽ tự là nhân ra.
Trên cơ sở là chúng tôi sẽ có hỗ trợ cái giống và một phần cái công cho người dân.
Mong rằng với hoạt động tích cực của cá nhân và các tổ chức, tính ưu việt của cỏ vetiver sẽ được biết đến rộng rãi hơn.
để ứng dụng sáng kiến sử dụng cỏ vestiver sẽ thực sự mang lại những chuyển biến tích cực
để ứng dụng sáng kiến sử dụng cỏ vestiver sẽ thực sự mang lại những chuyển biến tích cực
Cùng lan tỏa ý thức hành động vì môi trường ngay từ.
Hôm nay, đến đây thì chương trình Vì môi trường bền vững.

Lại vào chương trình Vì môi trường bền vững.